Khổ chương trình dự hội nghị cấp cao kỷ niệm ASEAN Ấn Độ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Tổng thống Ram Nath Kovind đã được nhân dân Ấn Độ bầu vào vị trí quan trọng.
Bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Tổng thống, Ấn Độ sẽ giành được nhiều thành tựu quan trọng trong thời gian tới.
Tổng thống Ramnath Kovind khẳng định coi Việt Nam là một trụ cột quan trọng trong chính sách hành động hướng đông của Ấn Độ.
Trong cương vị mới sẽ nỗ lực tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Trên nền tảng các kết quả đạt được giữa hai nước sau hơn 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Ấn Độ tiếp tục giúp Việt Nam đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao và cung cấp các gói hỗ trợ phát triển.
Tín dụng ưu đãi trên nhiều lĩnh vực, phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, nhất là tại Liên Hợp Quốc.
Trong khuôn khổ chương trình dự hội nghị cấp cao kỷ niệm ASEAN Ấn Độ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp công ty Verdoy.
Tập đoàn Larsen Toubro và giám đốc điều hành Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Ấn Độ.
Tiếp chủ tịch công ty Vidoi, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao hoạt động của công ty tại Việt Nam và cho biết.
Chính phủ Việt Nam ủng hộ và tiếp tục hợp tác, phối hợp chặt chẽ với phía Ấn Độ để triển khai hiệu quả các dự án.
Ngôi làng thông minh của Vidoi.
Tại Việt Nam, Vidoi đang triển khai dự án Smart Village, ngôi làng thông minh, bao gồm các dịch vụ và gói giải pháp về giáo dục từ xa.
Y tế từ xa, phát triển nguồn nhân lực, helpdesk điện tử, nông nghiệp công nghệ cao, nước, ATM.
Cũng trong chiều ngày 24 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp giám đốc điều hành tập đoàn Larsen Toubro.
Tập đoàn đa quốc gia hoạt động trong các lĩnh vực năng lượng, quốc phòng, công nghệ, xây dựng, công nghiệp chế tạo, tài chính.
Tiếp giám đốc điều hành Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Ấn Độ ONGC.
Ngày 24 tháng 1, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác đã có chuyến thăm và làm việc tại Hà Tĩnh.
Thăm và nói chuyện tặng quà một số gia đình chính sách, hộ nghèo ở xã Thạch Hải và xã Thạch Vĩnh, huyện Thạch Hà, xã Tùng Ảnh, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Chủ tịch Quốc hội vui mừng trước những kết quả đạt được trong xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Nhờ đó, đời sống vật chất và tinh thần của người dân không ngừng được nâng lên, tình làng nghĩa xóm ngày càng gắn bó keo sơn.
Chủ tịch Quốc hội chia sẻ những khó khăn mà nhân dân vùng bị ảnh hưởng dự án khai thác mỏ sắt Thạch Khê gánh chịu trong thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong bà con nhân dân tin tưởng vào cấp ủy, chính quyền địa phương, vào chủ trương của Đảng, Nhà nước để làm cho Thạch Hà ngày càng tươi đẹp hơn, giàu có hơn.
Mong bà con từng bước vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Đến vấn đề khai thác mỏ sắt ở Thạch Khê, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng xã Thạch Hải nói riêng và huyện Thạch Hà, Hà Tĩnh nói chung có tiềm năng và thế mạnh phát triển dịch vụ du lịch, thương mại.
Vì vậy chưa đến thời điểm phải nhất thiết khai thác mỏ sắt Thạch Khê.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã đến dâng hương tại khu mộ cố Tổng Bí thư Trần Phú, khu di tích Ngã Ba Đồng Lộc và khu lưu niệm Đại thi hào Nguyễn Du.
Cũng trong hôm nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2017 đã họp tổng kết nhằm đánh giá những kết quả đã đạt được trong năm quan hệ hữu nghị với hai nước bạn Lào và Campuchia.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã dự và phát biểu tại phiên họp.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Năm 2017, hai nước Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia đã phối hợp chặt chẽ tổ chức nhiều hoạt động phong phú, sinh động trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2018.
Trong đó trao đổi gần 300 đoàn các cấp, phối hợp chặt chẽ thực hiện tốt các hiệp định, thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ, các chương trình kế hoạch hợp tác của hai bên, góp phần đưa mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào và mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Campuchia phát triển lên tầm cao mới.
Điểm lại một số hoạt động trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2017, hai bên đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao, 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào tại thủ đô mỗi nước.
Tổ chức thành công Liên hoan hữu nghị nhân dân Việt Nam Lào, lễ kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia, Ngày văn hóa du lịch Việt Nam tại Lào, tại Campuchia.
những ngày văn hóa du lịch lào
Du lịch Lào Campuchia tại Việt Nam. Tinh thần và thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia là động lực quan trọng thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia phát triển vì lợi ích của nhân dân mỗi nước, vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Ngày 24 tháng 1, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam và Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã đến thăm tặng quà các hộ nghèo, hộ gia đình chính sách, hội.
Viên hội người mù và trao học bổng cho học sinh nghèo hiếu học tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chuẩn bị đón Tết Nguyên đán, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng lãnh đạo Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và Quỹ từ thiện Kim Oanh mang những món quà xuân đến với các gia đình.
Đặc biệt là các gia đình khó khăn, các gia đình khiếm thị, cũng như những phần học bổng cho học sinh nghèo vượt khó.
Tại xã Vinh Phú, huyện Phú Vang, Phó Chủ tịch nước cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã dự lễ khởi công động thổ xây dựng trường trung học cơ sở Vinh Phú, huyện Phú Vang.
Cũng tại đây, Phó Chủ tịch nước và Quỹ từ thiện Kim Oanh hỗ trợ 200 triệu đồng để xây dựng đường nông thôn mới tại xã Phú Hải, huyện Phú Vang.
Đồng thời, hỗ trợ xây dựng công trình nhà văn hóa xã Phú Hải với kinh phí 500 triệu đồng.
Phó Chủ tịch nước và nhà tài trợ đã trao tặng 250 phần quà Tết cho các hội viên người mù tại thị trấn Phú Đa.
Trao tặng 250 phần quà cho trẻ em khuyết tật thành phố Huế, trao 100 suất học bổng cho học sinh nghèo vượt khó đang học tập tại trường trung học cơ sở Phú Mậu, huyện Phú Vang.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và tặng quà hai hộ gia đình chính sách tại thành phố Huế.
Tại đây, Phó Chủ tịch nước ân cần thăm hỏi, động viên, mong muốn gia đình cùng với đồng bào cả nước có một cái Tết Mậu Tuất an vui, đầm ấm.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, hôm nay 24 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã đến thăm chúc Tết các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã đến thăm nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương và nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Phạm Thế Duyệt.
Bày tỏ sự trân trọng đối với những đóng góp của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong sự nghiệp cách mạng, đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, cũng như công cuộc đổi mới.
Lời chúc sức khỏe tới các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, theo dõi và đóng góp ý kiến đối với hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Góp phần xây dựng và phát huy khối đại đoàn kết dân tộc trong giai đoạn mới.
Chiều ngày 24 tháng 1 tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội cho biết.
Thành phố Hà Nội sẽ dành hơn 287 tỷ đồng tặng quà cho các đối tượng chính sách trong dịp Tết Nguyên đán 2019.
Theo đó, tổng số đối tượng chính sách tặng quà trong dịp này là hơn 824 người.
Đó là những người có công với cách mạng, cán bộ công nhân viên đã nghỉ hưu, nghỉ mất sức.
Các gia đình thuộc diện hộ nghèo, người cao tuổi, công nhân viên chức lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nữ cựu thanh niên sung phong có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn thành phố.
Ngoài quà của thành phố, các địa phương tùy vào điều kiện và khả năng thực tế.
Có thể có các cơ chế chính sách hỗ trợ các gia đình chính sách xã hội có nhiều khó khăn trên địa bàn quản lý.
Bảo đảm các đối tượng đều có Tết.
Ngày 24 tháng 1, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo.
Xử lý một số vụ việc gây bức xúc xảy ra trên địa bàn thành phố trong thời gian qua.
Cụ thể, ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Giám đốc Sở Y tế điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.
Sự việc các phương tiện thông tin đại chúng phản ánh về trường hợp cháu bé 8 tháng tuổi.
Được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đông Anh chiều ngày 15 tháng 1 năm 2018.
Bị tiêm nhầm thuốc dẫn đến tử vong vào tối ngày 23 tháng 1 năm 2018.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu kiểm tra thông tin báo chí nêu.
Về việc thang máy tại nhà tái định cư G9, phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm bị hỏng, khiến người dân phải đi trên mái nhà sang tòa nhà bên cạnh để đi thang máy xuống tầng.
Từ đó, giao Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý và phát triển nhà Hà Nội.
Khẩn trương kiểm tra, có ngay phương án sửa chữa hệ thống thang máy tại nhà tái định cư G9.
Bảo đảm ổn định cuộc sống và an toàn tuyệt đối cho người dân.
Báo cáo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 31 tháng 1 năm 2018.
Xin chuyển sang những thông tin quốc tế.
Trong khuôn khổ hội nghị thường niên lần thứ 48 Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Đang diễn ra tại thành phố Davos của Thụy Sĩ.
Lãnh đạo và quan chức cấp cao của nhiều nước trên thế giới.
Đã lên tiếng bảo vệ tự do hóa thương mại.
Trong bối cảnh xu hướng bảo hộ đang phủ bóng đen lên thương mại thế giới.
Trong bài phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Canada Justin Trudeau.
đã hoan nghênh việc mười một quốc gia đạt được sự thương mại
Sự nhất trí về nội dung sửa đổi của Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ.
Xuyên Thái Bình Dương CPTPP và sẽ sớm ký kết thỏa thuận này.
Trong khi đó, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi thừa nhận rằng sự bành trướng.
Của chủ nghĩa bảo hộ và toàn cầu hóa đang mất đi ánh hào quang.
Song ông nhấn mạnh việc dựng lên các rào cản thương mại mới không phải là giải pháp.
Dự kiến bên lề diễn đàn Davos ngày 25 tháng 1, Thủ tướng Anh Theresa May.
Sẽ có cuộc hội đàm với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Người đã công khai phản đối các thỏa thuận thương mại hiện hành.
Và sửa đổi các thỏa thuận thương mại quốc tế để bảo vệ lợi ích và việc làm tại Mỹ.
Sau 2 ngày nhóm họp tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản.
Phái đoàn 11 quốc gia tham gia đàm phán đã đạt được nhất trí về nội dung sửa đổi.
Của Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Dự kiến các bên sẽ ký kết thỏa thuận này tại vòng đàm phán tiếp theo ở Chile vào tháng 3 tới.
Tuy nhiên, trong bối cảnh tương lai của hiệp định mậu dịch.
Tự do Bắc Mỹ NAFTA vẫn là một ẩn số.
Dư luận Canada hiện vẫn đang rất mâu thuẫn về việc chính phủ của Thủ tướng Trudeau.
Sẽ ký kết CPTPP trước khi kết thúc tái đàm phán NAFTA.
Trước đó, Canada từng do dự về việc ký CPTPP do lo ngại ảnh hưởng đến tiến trình đàm phán.
Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA vốn đang diễn ra đầy khó khăn với Mỹ và Mexico.
Một số hiệp hội ngành nghề tại Canada bày tỏ lo ngại.
Rằng chính phủ đồng ý ký CPTPP trước khi hoàn tất tái đàm phán NAFTA.
Sẽ tạo cớ cho Mỹ quay lưng lại với NAFTA và điều này sẽ tước đi của Ottawa nhiều cơ hội.
Gây ảnh hưởng lớn đến các chuỗi cung ứng, chuỗi giá trị trong khu vực.
Tuy nhiên, theo giới chức đàm phán của Canada.
CPTPP là một thỏa thuận thương mại quan trọng, không thể bỏ lỡ.
Và việc tham gia CPTPP sẽ không đe dọa trực tiếp đến triển vọng đàm phán NAFTA.
Với CPTPP, Canada có thể tiếp cận với thị trường lên tới 500 triệu dân.
Và chiếm 40% GDP của thế giới.
Canada đang có một vị thế tốt và sẽ không làm ảnh hưởng đến đàm phán NAFTA.
Hiệp hội Trang trại và Công nghiệp Thực phẩm Canada cũng đã hoan nghênh quyết định trên.
Khi cho rằng chính phủ của Thủ tướng Justin Trudeau không nên để hết trứng vào một giỏ.
Hiệp hội ngành thịt của Canada cho rằng CPTPP là cơ hội để nước này đạt mục.
Tiêu xuất khẩu thịt trị giá 75 tỷ đô la Canada.
Đây được cho là một lựa chọn khôn ngoan của chính phủ của Thủ tướng Trudeau.
Đồng thời gửi tín hiệu cứng rắn tới quốc gia láng giềng phía Nam.
Quốc hội Pháp vừa bỏ phiếu thông qua một điều khoản trong một đạo luật mới.
Theo đó, các công dân nước này được quyền phạm lỗi khi làm việc với các cơ quan công quyền mà không bị phạt.
Bộ Hành động và Tài chính công Pháp cho rằng việc mở rộng quyền phạm lỗi vừa được.
Quốc hội thông qua là một cuộc cách mạng trong quan hệ giữa chính quyền với người dân.
Đạo luật này nằm trong những cải cách được Tổng thống Emmanuel Macron đưa ra trong chiến dịch vận động tranh cử.
Theo đó cho phép công dân Pháp phạm lỗi một cách thiện ý khi làm việc với nhà chức trách mà không bị phạt trong lần vi phạm đầu tiên.
Nhà chức trách sẽ xác định người phạm lỗi có ý xấu hay không.
Theo chính phủ Pháp, điều khoản này là nền móng của một đạo luật thúc đẩy một nhà nước phục vụ một xã hội đáng tin cậy.
Tuy nhiên, quyền phạm lỗi không được áp dụng trong.
Số trường hợp, ví dụ như trong lĩnh vực y tế. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự tối nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn.